Bất chấp những cảnh báo và cả tấm gương thực tiễn từ những tai nạn đã xảy ra, vào dịp Tết, tình trạng buôn bán pháo nổ trái phép tại Hà Tĩnh diễn biến hết sức phức tạp. Đáng báo động, có nhiều em học sinh lên mạng.
Vật liệu về chế tạo pháo nổ để sử dụng hoặc là bán. Theo Công an tỉnh Hà Tĩnh, trong đợt ra quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 vào tháng 12 năm 2021 đến giữa tháng 1 năm 2022, lực lượng công an đã phát hiện xử lý 132 vụ, 189 người liên quan đến mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép pháo nổ, trong đó có 131 người vi phạm là học sinh và người chưa thành niên.
Làm việc với các trường hợp tự chế pháo nổ, lực lượng chức năng được biết các em học sinh đều tự lên mạng tìm video hướng dẫn.
Thuốc nổ rồi tự nghiên cứu làm theo. Các em đã mua các hóa chất chế tạo pháo như lưu huỳnh, kali clorat trên một số trang thương mại điện tử, Facebook, Zalo, rồi về nhà riêng tự chế pháo nổ. Thế rồi những hậu quả đáng tiếc đã xảy ra.
Do đó, bên cạnh việc đẩy mạnh công tác kiểm tra, phát hiện, xử lý hành vi vi phạm, thì lực lượng công an tăng cường vận động sự vào cuộc của các đoàn thể, tổ chức và toàn xã hội, nhất là các trường học và các bậc phụ huynh làm tốt công tác giáo dục, quản lý con em học sinh.
Trong việc sử dụng các trang mạng xã hội và các hành vi liên quan đến pháo.
Ông Nguyễn Quốc Anh, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh cho hay, để đón Tết vui tươi lành mạnh, Sở đã ban hành hướng dẫn yêu cầu các cơ sở giáo dục thực hiện nghiêm nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó có việc tổ chức cho cán bộ, giáo viên, người lao động và học sinh ký cam kết không mua bán, chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép vật liệu nổ, pháo nổ.
Tuy nhiên, thời gian qua vẫn có một số trường hợp tự mua vật liệu về chế tạo pháo.
Sở đã yêu cầu các cơ sở giáo dục phối hợp với cơ quan chức năng, chính quyền địa phương xử lý nghiêm các học sinh vi phạm liên quan đến pháo nổ, đưa nội dung này vào tiêu chí đánh giá thi đua tập thể, đánh giá hạnh kiểm cá nhân.